Thưa quý vị và các bạn, hiện nay nhiều lối thoát hiểm trong các khu dân cư trên địa bàn thành phố Bắc Kạn.
Đã bị nhiều hộ dân rào chắn, chiếm dụng và thậm chí là còn làm cả cửa sắt kiên cố.
Chính sự thiếu ý thức này đã tiềm ẩn nhiều nguy hiểm khi có cháy xảy ra.
Khu dân cư tổ 13, phường Đức Xuân, thành phố Bắc Kạn.
Những đường thoát hiểm như thế này bị người dân sử dụng vào nhiều mục đích khác nhau.
Bịt hai đầu, lợp mái nhựa làm chỗ rửa rau, rửa bát và chế biến thức ăn, pha chế đồ uống.
Mặc dù đã được tuyên truyền nhắc nhở, nhưng những vi phạm này vẫn mặc nhiên xảy ra.
Chúng tôi thấy tình trạng như thế, chúng tôi đã đôn đốc nhắc nhở bà con và báo cáo cho cả chính quyền địa phương.
Nhiều lần xuống giải quyết cũng chưa giải quyết được dứt điểm.
Theo quy định, khi xây dựng khu dân cư.
Chính quyền địa phương đã thiết kế để xây dựng lối thoát hiểm, dùng cho việc thoát hiểm.
Đồng thời để phục vụ cho công tác chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Tuy nhiên, hiện tại các lối thoát hiểm trên nhiều địa bàn khu vực dân cư đều bị người dân sống trong khu vực rào chắn.
Thậm chí còn làm cả cửa sắt dùng khóa để khóa lại, làm nơi sinh hoạt của gia đình.
Điều này sẽ gây ra nhiều khó khăn trong công tác chữa cháy và cứu nạn cứu hộ của lực lượng chức năng.
Khi nó xảy ra cháy nổ.
Thì là thứ nhất là lối thoát hiểm để cứu người.
Thứ hai là cứu tài sản.
Thứ ba là có thể triển khai các phương án để mà xử lý các sự cố cháy nổ.
Để những ẩn họa khôn lường từ việc lấn chiếm lối thoát hiểm trong khu dân cư không xảy ra.
Rất cần sự cương quyết vào cuộc của cơ quan chức năng trong công tác vận động tuyên truyền.
Đồng thời cương quyết xử lý đối với các hành vi vi phạm này.